Quy định mới này nhằm bảo đảm quyền lợi cho người lao động một cách tích cực hơn.
Việc tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội sẽ giúp người lao động nắm rõ được các thông tin về quá trình tham gia bảo hiểm xã hội của bản thân.
Đồng thời, chủ động hơn trong việc thực hiện giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội được hưởng.
Thêm nữa, quy định này nhằm minh bạch thông tin về quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Hạn chế tình trạng các doanh nghiệp trốn đóng, nợ đọng bảo hiểm xã hội hoặc giam sổ bảo hiểm xã hội của người lao động.
Hầu hết, bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố đều phấn đấu đến hết năm hai nghìn mười chín.
Bàn giao sổ bảo hiểm xã hội đạt trên 80%, có tỉnh phấn đấu đạt 100%.
Phần lớn người lao động khi được trao sổ bảo hiểm xã hội đã rất phấn khởi trước quy định này.
Việc được giữ sổ bảo hiểm của mình đã giúp người lao động quản lý tốt hơn việc đóng bảo hiểm của đơn vị mình đang làm việc.
Hạn chế những sai sót về thông tin mà chủ doanh nghiệp kê khai không đầy đủ cho người lao động.